Tối ngày 11 tháng 3 tại thành phố Hạ Long đã diễn ra lễ khai mạc lễ hội hoa anh đào Mai Vàng Yên Tử 2000.
Với nhiều hoạt động văn hóa hấp dẫn, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân thường trú tại tỉnh Quảng Ninh.
Đây là lần thứ 5 Quảng Ninh phối hợp cùng Hiệp hội Văn hóa Quốc tế Nhật Bản Wanokai tổ chức lễ hội hoa anh đào.
Và là lần thứ hai có sự kết hợp với hoa mai vàng Yên Tử, loài hoa độc đáo của Quảng Ninh.
Công tác tổ chức lễ hội hoa năm nay đã nhận được sự đánh giá cao của người dân.
Vâng, đầu tiên thì mình thấy ở đây là lễ hội hoa anh đào năm nay là có tổ chức quy mô rất là lớn.
Hội tụ rất nhiều loại hoa trên các đất nước Việt Nam.
Thứ nhất là mình thấy hoa anh đào là rất nhiều và mẫu mã rất là tuyệt vời.
Và thứ hai là khu an ninh đây là từ lúc mình vào đây là rất nhiều các anh giao thông đã làm rất là đúng đắn.
Khâu tổ chức rất là tốt, về an ninh cũng.
Tốt này, rồi những cái gian hàng xe mà phong phú, hoa thì rất là đẹp.
Điểm nhấn của lễ hội là 50 cây và 5.000 cành hoa anh đào được vận chuyển từ Nhật Bản tới Hạ Long.
Khoe sắc bên cạnh 60 cây hoa mai vàng yên tử.
Nhờ sự đầu tư công phu, lễ hội đã thu hút sự tham gia đông đảo của rất nhiều du khách trong và ngoài khu vực.
Trong những năm qua thì là lượng khách đến dự lễ hội hoa anh đào Mai Vàng Yên Tử ngày càng tăng.
Năm đầu thì có thể nói là số lượng ít nhưng đến.
Năm 2016 là cái thực hiện năm đầu của lễ hội hoa mai vàng và anh đào là số lượng khách đã lên đến 30.000 lượt khách trong thời gian vừa qua.
Qua nhiều lần tổ chức, lễ hội đã trở thành sản phẩm du lịch hấp dẫn vào mỗi dịp tháng 3, là cơ hội để thúc đẩy giao lưu văn hóa, thương mại.

Quảng Ninh và Nhật Bản, đóng góp cùng với các địa phương khác thúc đẩy mối quan hệ bền chặt giữa Việt Nam và đất nước mặt trời mọc.